Báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội trong tháng 4 tại phiên họp thứ 39 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào sáng nay đã chỉ ra một trong những lo lắng của cử tri và nhân dân thời gian gần đây là tình trạng giá vàng liên tục biến động và tăng cao sẽ tác động xấu đến nền kinh tế và đời sống của người dân.
Báo cáo về những lo lắng của cử tri trước tình trạng giá vàng leo cao biến động không ngừng, Ban dân nguyện kiến nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ, Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành có giải pháp tăng cường công tác thanh tra, giám sát thị trường vàng, hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng, xử lý buôn lậu, trục lợi, đầu cơ thao túng thị trường, bảo đảm cho thị trường vàng ổn định, minh bạch, lành mạnh.
Thông tin thêm về vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, Bộ tập trung kiến nghị các giải pháp quan trọng liên quan đến an ninh tiền tệ, an ninh quốc gia, tập trung sửa đổi, bổ sung một số quy định tại Nghị định 24/2012 về độc quyền vàng miếng SJC, kiến nghị Ngân hàng Nhà nước khẩn trương xây dựng áp dụng cơ chế can thiệp của cơ quan quản lý vào thị trường vàng như các cơ chế can thiệp vào giá mua, giá bán, cơ chế can thiệp vào cung cầu thị trường, kịp thời bổ sung quy định về biên độ chênh lệch tối đa giữa giá mua và giá bán.
Của các cơ quan liên quan quản lý thị trường vàng gồm vàng miếng, sản xuất gia công vàng trang sức.
Bộ Công an đề nghị Bộ Tài chính nghiên cứu ban hành quy định pháp lý kiểm soát nghĩa vụ thuế về kinh doanh vàng như bắt buộc xuất hóa đơn hàng điện tử online, quy định về thuế giá trị gia tăng, mã số.
Bộ Công an kiến nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cần quản lý, kiểm soát hoạt động khai thác, sản xuất kinh doanh vàng của cá nhân, doanh nghiệp được cấp phép, không để xảy ra các đơn vị kinh doanh vàng vi phạm pháp luật như hiện nay.